Sáng ngày 14 tháng 2, tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật thành phố Hải Phòng, Hội Nhà báo thành phố Hải Phòng.
Cùng Sở Văn hóa Thể thao và các cơ quan báo chí trên địa bàn thành phố đã tổ chức trao hơn 50 ấn phẩm.
Xuân Kỷ Hợi với hơn 500 số báo tặng các cán bộ chiến sĩ Sư đoàn Phòng không 3.
Đây là các ấn phẩm báo chí được trưng bày tại triển lãm cùng với hơn 200 ảnh tư liệu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng mãi một niềm tin trong dịp Xuân Kỷ Hợi 2019 vừa qua.
Toàn bộ số báo xuân được trao đến tay cán bộ chiến sĩ Sư đoàn Phòng không 363, đơn vị làm nhiệm vụ canh giữ bình yên.
Cho bầu trời đất cảng như những món quà tinh thần làm phong phú đời sống bộ đội.